Hãng xe điện Tesla đã quyết định bán 75% lượng Bitcoin đang sở hữu để lấy 936 triệu đô la Mỹ.
Động thái này được thực hiện trong bối cảnh giá Bitcoin liên tục giảm mạnh.
Ảnh hưởng trực tiếp đến lợi nhuận của hãng.
Trong báo cáo nộp lên Ủy ban Chứng khoán Mỹ đầu năm.
Tesla cho biết sở hữu lượng Bitcoin trị giá gần 2 tỷ USD tính đến hết năm 2022.
Công ty này chi 1,5 tỷ USD mua Bitcoin hồi tháng 2 năm 2021 và bán 10% sau đó 2 tháng.
Tuy nhiên, trong báo cáo kết quả kinh doanh quý 2 vừa công bố.
Tesla ghi nhận thêm 936 triệu USD tiền mặt trong bảng cân đối kế toán từ giao dịch này.
Hiện tại, Tesla cho biết chỉ nắm giữ lượng Bitcoin trị giá 218 triệu USD.
Trong quý 2, Tesla đạt tổng doanh thu 16,9 tỷ USD, thấp hơn mức 17,1 tỷ USD dự báo trước đó.
Năm ngoái, Tesla cũng từng cho phép khách hàng mua xe điện của công ty bằng Bitcoin.
Tuy nhiên sau đó họ lại tuyên bố dừng chấp nhận với lý do lo ngại về môi trường từ việc đào Bitcoin.